Thưa quý vị, thời gian gần đây, trên địa bàn thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai đã xảy ra các vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức gọi điện thoại thông báo trúng thưởng tiền mặt, xe máy có giá trị lớn.
Các đối tượng lừa đảo đã yêu cầu người được trúng thưởng nộp các khoản phí, thuế để hợp thức hóa các thủ tục nhận thưởng bằng cách là mua cạc điện thoại rồi thông báo mã số cho các đối tượng.
Đáng nói là qua trúng thưởng thì không thấy đâu, người trúng thưởng thì bị mất một số tiền lớn và đối tượng lừa đảo thì bặt vô âm tín.
Giữa tháng 8 vừa qua, chị Nguyễn Thị Lan, trú tại tổ 17, phường Phù Đổng, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai, nhận được cuộc gọi từ đầu số điện thoại 08 của một người đàn ông tự xưng là nhân viên ngân hàng thông báo.
Chị may mắn trúng thưởng 200 triệu đồng tiền mặt và một chiếc xe Airblade từ chương trình do.
Ngân hàng phối hợp với nhà mạng Mobifone thực hiện.
Với sự kiên trì thuyết phục qua điện thoại cùng một kịch bản ăn ý mà các đối tượng lừa đảo đã dựng sẵn, chị đã bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt 43 triệu đồng bằng hình thức thông báo mã số thẻ cạc điện thoại của nhiều nhà mạng khác nhau cho đối tượng lừa đảo để đóng các khoản phí, lệ phí, thuế.
Đáng lưu ý, để củng cố thêm lòng tin cho chị, các đối tượng lừa đảo đã cho chị kiểm chứng thông tin từ một người đã được nhận thưởng quà tặng có giá trị lớn.
Bọn chúng đã sắp đặt sẵn và luôn yêu cầu chị không được tiết lộ thông tin trúng thưởng cho bất cứ ai, kể cả người thân thiết nhất.
Là nó đưa cái số điện thoại này cho tôi liên hệ với cái ông đó, thì tôi liên hệ với cái anh đó, thì anh đó người cũng lớn tuổi rồi, phải tầm trên 50 rồi, tiếng cũng già già rồi.
Nhưng mà nói với một cách là người nông thôn thật chất chứ không phải là tôi không nghĩ là cái anh này cũng cùng chung với cái đồng bọn kia đâu.
Tôi nghĩ là.
Anh này là trúng thật cho nên là nói.
Nói một cách là tự nhiên tôi lại có ý nghĩ là tôi lại tin.
Thế là nói chị không phải đi ra ngân hàng nào mà chị nộp bằng cách là mua thẻ cào, nhưng mà mua trong Thế Giới Di Động chỗ in sẵn cho nó không phải mất công cào.
Không chỉ chị Lan mà trong thời gian gần đây, không ít người dân trên địa bàn thành phố Pleiku nói chung và phường Phù Đổng nói riêng.
Đã trở thành nạn nhân của các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng thủ đoạn thông báo trúng thưởng quà tặng.
Có giá trị lớn qua điện thoại.
Đa số là khách hàng được nhận một cái tin nhắn là chúc mừng anh chị đã trúng trong cái chương trình khuyến mãi gì đó, là trúng khoảng 100 triệu đồng hoặc là thêm một chiếc Liberty.
Đa số là tin nhắn như vậy.
Rồi khách hàng phải nạp cái số thẻ cào đó hoặc là chuyển tiền cho những đối tượng đó để được mình hợp thức hóa cái hình thức để mình nhận khuyến mãi.
Thì thường vẫn đa số vẫn cảnh báo cho khách hàng hết trước những trường hợp đó.
Nhưng mà nếu mà khách hàng tin tưởng cửa hàng.
Thì khách sẽ không mua thêm card và nạp card cho những đối tượng đó nữa.
Nhưng còn những khách hàng mà giống như là nhẹ dạ.
Tại vì sẽ nghe những đối tượng đó nó thôi thúc.
Thì khách hàng vẫn mua thẻ cào.
Nhưng mà bên đây em từ chối bán hàng cho khách.
Thì khách vẫn qua những cửa hàng khác để mua thẻ cào cho những đối tượng đó.
Qua cái sự việc này thì chúng tôi cũng muốn cảnh báo đến tất cả quần chúng nhân dân.
Đó là trước khi coi như là có cái thông tin về các cái đối tượng nhắn tin hay là gọi điện về hình thức trúng thưởng qua mạng điện thoại.
Thì hết sức cảnh giác và tìm hiểu kỹ hoặc là thông báo cho cơ quan công an.
Để cùng như các cơ quan chức năng để có cái tư vấn kịp thời.
Cũng như có cái cách xử lý kịp thời, tránh bị mất tài sản.
Và coi như là làm không những ảnh hưởng đến cái việc là tài chính vật chất của gia đình.
Thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng cách thông báo trúng thưởng quà tặng có giá trị lớn là thủ đoạn không mới.
Song, các đối tượng lừa đảo thường đánh vào tâm lý cả tin, thậm chí là hám lời của người dân để thực hiện hành vi phạm pháp một cách dễ dàng nhất.
Sau những sự việc đáng tiếc xảy ra vừa qua, người dân cần hết sức cảnh giác để tránh bị mắc lừa của kẻ xấu, để rồi phải thiệt đơn thiệt kép.